Từ ngày 4 đến ngày 6 tháng 12 năm 2019 tại Hà Nội.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ thứ 41.
Đồng chí Trần Cẩm Tú, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương chủ trì kỳ họp.
Tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số nội dung sau.
Giám sát Ban Thường vụ Tỉnh ủy và các đồng chí thường trực Tỉnh ủy Ninh Bình.
Trong lãnh đạo chỉ đạo thực hiện quy chế làm việc, công tác cán bộ.
Quản lý sử dụng đất đai và thực hiện dự án đầu tư.
Giám sát Ban cán sự Đảng và đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng.
Bí thư Ban cán sự Đảng, Tổng Kiểm toán Nhà nước trong lãnh đạo.
Chỉ đạo thực hiện quy chế làm việc, công tác cán bộ và thực hiện nhiệm vụ chính trị.
Qua giám sát, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã chỉ ra những ưu điểm hạn chế.
Khuyết điểm và yêu cầu các tổ chức đảng, đảng viên được giám sát nghiêm túc kiểm điểm.
Rút kinh nghiệm và sớm có biện pháp khắc phục.
Kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với Ban Thường vụ Đảng ủy Tổng công ty Thép Việt Nam.
Ban Thường vụ Đảng ủy Tổng công ty Thép Việt Nam đã thiếu trách nhiệm.
Buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo, thiếu kiểm tra giám sát để tổng công ty có nhiều vi phạm.
Khuyết điểm nghiêm trọng trong thực hiện dự án mở rộng sản xuất giai đoạn 2.
Công ty găng thép Thái Nguyên, dự án Tisco 2 gây hậu quả rất nghiêm trọng.
Làm thiệt hại lớn tiền và tài sản của nhà nước.
Nhiều cán bộ đảng viên liên quan bị xử lý hình sự gây bức xúc trong xã hội.
Các đồng chí nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tổng công ty Thép Việt Nam.
Nguyễn Kim Sơn, Đặng Thúc Kháng chịu trách nhiệm người đứng đầu về những vi phạm khuyết điểm.
Của Ban Thường vụ Đảng ủy, đồng chí Lê Phú Hưng, nguyên Phó Bí thư Đảng ủy.
nguyên Tổng Giám đốc và đồng chí Trịnh Khôi Nguyên, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy.
Phó Tổng Giám đốc Tổng Công ty Thép Việt Nam cùng chịu trách nhiệm về những vi phạm khuyết điểm.
Của Ban Thường vụ Đảng ủy và trách nhiệm cá nhân trong thực hiện chức trách nhiệm vụ được phân công.
Các đồng chí Mai Văn Tinh, nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Đậu Văn Hùng, nguyên Phó Bí thư Đảng ủy, nguyên Tổng Giám đốc Tổng Công ty Thép Việt Nam.
Và các đồng chí Trần Văn Khâm, nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Trần Trọng Mừng, nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Tổng Giám đốc.
Ngô Sĩ Hán, nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy, nguyên Phó Tổng Giám đốc Công ty Gang thép Thái Nguyên.
Chịu trách nhiệm chính, trực tiếp về những vi phạm khuyết điểm trong triển khai thực hiện dự án Tisco 2.
Cùng với tập thể và các cá nhân nêu trên, qua kiểm tra, Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy.
Ban Cán sự Đảng Bộ Công Thương đã thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo, kiểm tra giám sát.
Để Bộ Công Thương có nhiều vi phạm khuyết điểm trong thực hiện chức năng quản lý nhà nước đối với dự án Tisco 2.
Đồng chí Vũ Huy Hoàng, Bí thư Ban cán sự Đảng, Bộ trưởng giai đoạn từ năm 2007 đến năm 2013.
Chịu trách nhiệm chính về những vi phạm khuyết điểm của Ban Cán sự Đảng Bộ Công Thương.
Các đồng chí nguyên Ủy viên Ban cán sự Đảng, nguyên Thứ trưởng Lê Dương Quang, Đỗ Hữu Hào.
Cùng chịu trách nhiệm về những vi phạm khuyết điểm của Ban Cán sự Đảng Bộ Công Thương.
Và trách nhiệm cá nhân trong thực hiện chức trách, nhiệm vụ được phân công.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Trong thời gian giữ cương vị Ủy viên Ban Cán sự Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đã có vi phạm khuyết điểm khi cho một số ý kiến chỉ đạo đối với dự án Tisco 2.
Các đồng chí nguyên Phó Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Văn Trọng Lý, Nguyễn Hữu Vũ.
Và đồng chí Nguyễn Văn Tài, nguyên Phó Vụ trưởng Vụ Kinh tế ngành, đồng chí Đỗ Cảnh Dương.
Tổng cục trưởng Tổng cục Địa chất và Khoáng sản, Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Nguyên cán bộ Văn phòng Chính phủ có vi phạm khuyết điểm trong tham mưu lãnh đạo Chính phủ.
Cho ý kiến chỉ đạo với dự án Tisco 2.
Vi phạm của Ban Thường vụ Đảng ủy Tổng công ty Thép Việt Nam, của Ban Cán sự Đảng Bộ Công Thương.
Và các đồng chí nêu trên đã ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng, đến mức phải xem xét kỷ luật.
Xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Triệu Tài Vinh, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Nguyên Bí thư Tỉnh ủy Hà Giang và đồng chí Nguyễn Văn Sơn, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Bí thư Ban cán sự Đảng.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Giang.
Đồng chí Triệu Tài Vinh chịu trách nhiệm người đứng đầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy và đồng chí Nguyễn Văn Sơn.
Chịu trách nhiệm người đứng đầu Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Giang về những vi phạm.
Khuyết điểm trong công tác lãnh đạo, chỉ đạo, kiểm tra giám sát và xử lý các vi phạm trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 tại tỉnh Hà Giang.
Các đồng chí Triệu Tài Vinh và Nguyễn Văn Sơn có người thân nhờ nâng điểm trái quy định cho thí sinh trong kỳ thi nêu trên.
Vi phạm quy định của Đảng về trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên, nhất là cán bộ lãnh đạo chủ chốt.
Xét nội dung, tính chất, mức độ hậu quả vi phạm.
Căn cứ quy định của Đảng về xử lý đảng viên, Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức khiển trách đối với đồng chí Nguyễn Văn Sơn.
Và đề nghị Bộ Chính trị xem xét thi hành kỷ luật đối với đồng chí Triệu Tài Vinh.
Cũng tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã thông qua hướng dẫn công tác kiểm tra, giám sát phục vụ Đại hội Đảng bộ các cấp.
Tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng và xem xét quyết định một số nội dung quan trọng khác.